Để có tiền đánh bạc, Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1990, trú tại huyện Chợ Mới đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Khánh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ ngày 8 cho đến ngày 19 tháng 3 năm 2021, Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc trên trang web W88.
Để tham gia đánh bạc online trên mạng và thua với số tiền gần 600 triệu đồng.
Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh đã tìm cách mượn của bà Nguyễn Thị Niềm, trú tại thành phố Long Xuyên số tiền 130 triệu đồng.
Rồi đem nạp vào tài khoản tham gia đánh bạc online, sau đó bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối tạo niềm tin để bà Niềm cho Khánh vay thêm nhiều lần với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Số tiền trên Khánh tiếp tục nạp vào tài khoản chơi đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh cho nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác hành vi của Khánh.